tức là có một số bà con người ta chưa hiểu người ta cứ nghĩ rằng là em mình nó bán em mình nó mang đi bán nội tạng
Các thành viên trong gia đình anh vẫn mở lòng làm theo di nguyện cuối cùng của anh với tâm niệm chết không phải là chấm hết, mà cuộc sống vẫn tiếp tục được nối dài với cơ hội cho những người khác. Nó cũng có nói chuyện với mình á, là khi em có mất đi á thì làm những cái việc đó cho em thì anh đã làm được rồi, tức là anh là anh trai của Tập thì mình đã làm được cái nguyện vọng của em mình rồi, cho nên là mình cũng không có cần cái gì hết, cũng không có cần đòi hỏi thêm hay là cái gì, mình chỉ làm theo đúng nguyện vọng của em mình nó đã làm. Bên cạnh niềm tự hào về nghĩa cử cao đẹp của người đã khuất, gia đình phải đối mặt điều tiếng từ những người xung quanh vì nghi ngờ gia đình bán nội tạng của người thân để lấy tiền. Tức là có một số bà con người ta chưa hiểu, người ta cứ nghĩ rằng á là em mình nó bán á, em mình nó mang đi bán nội tạng. Cái thời gian mà người ta dị nghị, người ta nói nọ nói kia á, thì trong khoảng thời gian trong khoảng 10 ngày á, 10 ngày từ lúc đưa Tập về trong vòng 10 ngày đầu tiên á, thì nó bức xúc, mình khó chịu.
Họ nói gì thì ngoài đường kệ họ, gia đình không quan tâm, nhưng mà nó cũng bức xúc.
Rồi có một chị ở, chị cũng thiệt tình, chị nghe vậy chị vô chị hỏi thì lúc đó khách cũng đông.
Xuống hỏi bà là mợ à, họ cho mợ 100 triệu hả? Không có, nhà không có, đòi hỏi cái gì không có.
Thì em nó hiến thì mình biết vậy thôi, vui vẻ thôi, chứ còn tiền bạc thì không có.
Ước nguyện của tập là.
Hiến hết tất cả các cơ quan trên cơ thể.
Thì lúc đó thì bệnh viện Chợ Rẫy nhận được hai thận, gan, tim, còn phổi là có bị chấn thương cho nên không có nhận được, và hai giác mạc.
Thì lúc đó tìm trong danh sách chờ thì tim với gan á, là ở phía Nam này không có người nhận, cho nên là mình mới báo ra Trung tâm Điều phối Quốc gia.
Để chuyển cái tiềm.
Cái gan ra ngoài đó.
Tất cả là 6 bệnh nhân, 2 người ghép giác mạc, 2 người ghép thận, 1 người ghép tim, 1 người ghép gan và tất cả đều ổn.
Hiện nay, sức khỏe của các nạn nhân may mắn được nhận mô tạng từ anh Tập đã ổn định.
Đồng thời để tri ân nghĩa cử cao đẹp của anh Tập và gia đình, Bộ Y tế đã tặng kỷ niệm chương nhằm tôn vinh nghĩa cử cao đẹp của anh Tập cũng như gia đình.
Động thái của Bộ Y tế giúp gia đình giải tỏa nỗi oan.